Tết Trung Thu là dịp để con cháu tỏ lòng hiếu kính với ông bà bố mẹ.
Cũng trong dịp này, bố mẹ bày mâm cỗ, mua và làm đủ thứ lồng đèn thắp bằng nến để treo trong nhà và để các con rước đèn.
Tuy nhiên, đồ chơi trung thu truyền thống thì lại đang dần bị mai một vì sự cạnh tranh của đồ chơi hiện đại.
Bên cạnh mong mỏi giữ nghề, các nghệ nhân làm đồ chơi trung thu cũng đều có chung một mong muốn.
Đó chính là nụ cười hồn nhiên của trẻ nhỏ.
Họ muốn gìn giữ sự hồn nhiên ấy cũng như gìn giữ giá trị của những món đồ chơi đậm chất văn hóa dân tộc.
Trung thu là ngày vui, nhưng không phải lúc nào cũng đi kèm những nụ cười rạng rỡ.
Nhiều năm trước, nghề làm đồ chơi trung thu truyền thống bị mai một, những nghệ nhân phải vất vả với nghề.
Những năm gần đây, nghề làm đồ chơi trung thu truyền thống lại khởi sắc, trung thu dường như lại tìm về được nguồn cội.
Mình quý trọng cái nghề này.
Bởi vì cái nghề này nó là nghề truyền thống. Mặt nạ dân gian của mình thì mai một thì sợ nó mất đi.
Thế thành ra chúng tôi lúc nào cũng giữ gìn để mà làm ra những các cái mặt nạ để cho coi như mọi tầng lớp chơi hoặc là mua về treo tường.
Vợ chồng tôi làm thì vẫn tâm huyết làm cái nghề mặt nạ này, bao giờ coi như không làm được nữa thì mới thôi.
Với sự quan tâm của cả xã hội.
Sự chia sẻ với những hoàn cảnh khó khăn thiệt thòi.
Thể hiện qua những hoạt động thiện nguyện thiết thực của các cá nhân tổ chức dành cho trẻ nhỏ.
Nhằm mục đích giúp các em được đón Tết Trung thu đầy ý nghĩa.
Chúng tôi cảm thấy là được góp sức mình để đem lại nụ cười cho các em và xua tan đi mọi mệt mỏi của các em.
Tôi nghĩ là nụ cười của các em chính là điều mà món quà lớn nhất mà chúng tôi mong muốn.
Trong dịp này, nhiều trẻ nhỏ cũng được tham gia và chia sẻ sự đủ đầy hạnh phúc của mình với bạn bè thiệt thòi hơn.
Trung thu năm nay, niềm vui con trẻ đã ý nghĩa hơn bởi sự lan tỏa tình người ấm áp, giáo dục con em biết sống nhân hậu vì mọi người.